Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức COVID-19 trên thế giới.
Với tình hình dịch bệnh tại Hồng Kông vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Trong tháng 3 tới đây, toàn bộ 7,4 triệu người dân tại các đặc khu sẽ phải trải qua 3 vòng xét nghiệm bắt buộc.
Tuy nhiên, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông chưa thông báo thời điểm bắt đầu.
Vừa qua, trưởng đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga cho biết.
Người dân vùng lãnh thổ này phải trải qua 3 vòng xét nghiệm bắt buộc trong bối cảnh nơi đây ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 gia tăng với hàng nghìn ca mỗi ngày.
Trong khi các bệnh viện và khu cách ly chật kín chỗ.
Theo quy định mới, trong tháng 3 tới, toàn bộ 7,4 triệu người dân tại Hồng Kông sẽ phải trải qua 3 vòng xét nghiệm bắt buộc.
Tuy nhiên, bà Lâm Trịnh Nguyệt Nga chưa thông báo thời điểm bắt đầu thực hiện quy định.
Các cuộc xét nghiệm sẽ được thực hiện trong vài ngày và trong khoảng thời gian giữa các đợt xét nghiệm.
Người dân hàng ngày cũng vẫn phải thực hiện nhiều xét nghiệm nhanh kháng nguyên tại nhà.
Bà Lâm Thị Nguyệt Nga cảnh báo, những ai không xét nghiệm sẽ phải chịu trách nhiệm về pháp lý.
Ngoài ra, các trường học và nhiều cơ sở kinh doanh như phòng tập thể dục, quán bar, thẩm mỹ viện sẽ vẫn phải đóng cửa cho đến cuối tháng.
Trong khi các cơ sở giáo dục được chưng dụng làm các trung tâm xét nghiệm.
Bên cạnh đó.
Chính quyền Hồng Kông vẫn cấm các chuyến bay đến từ 9 nước, trong đó có Anh và Mỹ.
Người đứng đầu chính quyền Hồng Kông khẳng định vùng lãnh thổ này sẽ tiếp tục thực hiện kế hoạch cách ly toàn bộ các bệnh nhân mắc COVID-19.
Trong đó có cả các bệnh nhân không có triệu chứng tại những cơ sở cách ly tạm thời đang được xây dựng.